Nhằm kịp thời giúp người dân khắc phục hư hại các thiết bị điện do đợt lũ bão vừa qua gây ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Ngành điện lực tỉnh Quảng Trị đã trích kinh phí để mua sắm vật tư, thiết bị và triển khai lực lượng giúp người dân khắc phục những sự cố về điện.
Để sớm ổn định cuộc sống cũng như phục vụ sản xuất kinh doanh.
Trong 2 tháng cuối năm 2020, ngành điện tỉnh Quảng Trị đã tiến hành thay thế hơn 4,5 km đường điện hư hỏng.
đèn chiếu sáng đường liên thôn, nhiều bảng điện, bóng đèn và dây dẫn điện cho hơn 200 hộ dân trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là vùng sâu vùng xa, sửa chữa nhiều hạng mục điện bị hư hại do bão lũ gây ra tại các trường học và cơ sở y tế với tổng kinh phí trên 2 tỷ đồng.
Đây là một trong những hoạt động thường niên của công ty điện lực Quảng Trị, nằm trong chuỗi các hoạt động tháng tri ân khách hàng.
Với thông điệp chung tay cùng hướng về đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi thiên tai bão lũ năm 2020 do Tập đoàn Điện lực Việt Nam phát động.